Mặc dù thời điểm này dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 đang diễn ra khá phức tạp tại một số quốc gia.
Nhưng tại Việt Nam thì dịch bệnh này đã và đang được chúng ta kiểm soát một cách tạm thời.
Đây cũng là cơ sở để các hoạt động dịch vụ và du lịch cũng như sinh hoạt thường nhật của người dân dần trở lại bình thường.
Những hình ảnh này vốn quen thuộc với bất kỳ ai khi đến với Hà Nội từ nhiều năm nay.
Nhưng ở thời điểm này, nó lại trở nên đặc biệt bởi nó chứng minh một điều rằng.
Việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19 của Hà Nội và của cả nước đang được thực hiện rất tốt.
Người dân và du khách cũng đã cảm thấy an toàn khi tham gia vào các hoạt động thường nhật của mình.
Trước khi mà đến Hà Nội ngày hôm nay thì em có nghe thông tin là ở Việt Nam mình đã chữa thành công 15 ca bệnh trên 16 ca rồi.
Thì đó là lý do tại sao em đặt vé máy bay đi Hà Nội.
Hà Nội thì em cảm thấy là rất là trong lành, cho nên là đó là lý do tại sao em vẫn đến Hà Nội, không có ngại về cái bệnh dịch ạ.
Tại thời điểm này thì lúc mà xuống.
Sân bay thì thấy Hà Nội, cái sân bay thì mọi người rất là náo nhiệt chứ không như là trên TV nói là mình đang còn sợ Covid-19.
Và đường phố Hà Nội cũng rất là tấp nập tại thời điểm này.
Mức độ an toàn thì mình sẽ đánh giá khoảng độ 70, tại vì mình còn phải cẩn thận nhiều hơn.
Tại vì mình phải bảo vệ cho mình và bảo vệ cho mọi người nữa.
Tại một số địa điểm khác, lượng người đến sử dụng dịch vụ vui chơi, tham quan và đi lại cũng đã gia tăng đáng kể.
Người dân rất lạc quan khi tham gia các hoạt động ngoài trời. Sáng thì tôi có qua Royal City thì trước đây khoảng 3-4 ngày trước thì gần như là ai cũng đeo khẩu trang, giờ thì chắc khoảng hơn một nửa một chút. Xe buýt cũng bắt đầu đông người dần lên từ thời gian gần đây. Nên là mình nghĩ là tôi.
Còn tại các con đường vốn đông đúc của Hà Nội, những ngày gần đây đã dần lấy lại được nhịp sống vốn quen thuộc của nó.
Tuy vậy, khi được hỏi thì người dân cho biết vẫn rất có ý thức thực hiện các biện pháp phòng bệnh COVID-19 tại nhà.
Tại nơi làm việc và khi đến các địa điểm đông người.